trong số trên một trăm linh hộ dân của bản tham gia hoạt động du lịch cộng đồng

đường vào bản lác giờ được làm bằng bê tông bề mặt phẳng lì không có rác vương vãi trên đường
từ đoạn cổng đến bản lác các đường nhánh đều được phong quang sạch đẹp

môi trường ở bản lác luôn gắn với thiệt nhiên

từ cây tre cây nứa trở thành những thùng rác và dụng cụ sinh hoạt thân thiện với thiệt nhiên và môi trường
nhà sàn của các hộ làm du lịch cộng đồng tại bản hiện vẫn giữ nguyên bản giáng sấp nhà sàn của người thái cổ
Được làm bằng bê tông, bề mặt phẳng lì, không có rác vương vãi trên đường. Từ đoạn cổng đến bản Lác.
Nơi ngủ nghỉ dành cho khách lưu trú được bày trí gọn ghẽ, ngăn nắp.
Đệm làm bằng chất liệu bông lau, bông gạo, đường trải sẵn, chăn màn được cất ngay ngắn trong kệ tủ.
Tạo sự thoải mái và làm hài lòng ngay cả những khách du lịch khó tính nhất.
Các công trình phụ trợ được đầu tư đáp ứng khá tốt yêu cầu khách nghỉ.

Các nhánh đường ở bản Lác, xã Chiềng Châu, Mai Châu đã được bê tông hóa và giữ môi trường sạch sẽ.
Giúp du khách dễ dàng trải nghiệm chuyến du ngoạn qua các bản làng.
Có thể nhận thấy các hộ trong bản đã nhận thức được để làm du lịch tốt.
Nhất là du lịch cộng đồng thì trước hết phải tạo nên không gian sống thân thiện với môi trường.
Nhất là tới đây, khi loại hình du lịch homestay ngày càng phát triển.
Tiêu chí môi trường càng phải đặt lên hàng đầu.
Các đơn vị lữ hành, các cơ sở lưu trú tham gia tuyên truyền tới khách du lịch về hoạt động bảo vệ môi trường.
Chính du khách sẽ góp phần tích cực với vai trò chủ động và đồng hành cùng các đơn vị lữ hành.
Với tư cách là người tuyên truyền, vận động và trực tiếp tham gia bằng những việc làm thiết thực.
Qua đó, mỗi chuyến du lịch sẽ là hành trình khám phá, hành trình sẻ chia cảm xúc và ý nghĩa.
Đó cũng là cách để quảng bá hình ảnh.
Du lịch Việt Nam ngày càng xanh hơn, đẹp hơn, sạch sẽ hơn trong mắt bạn bè thế giới. Yeah, we heard many stories. My brother visited here 2 years ago, and when I said I was coming to Vietnam, he said you should go to Mai Chau. It's a beautiful
You can learn a lot. It's very fun. So I talked it over with my friends and we decided to come here. The environment very, very nice. It's so green, so beautiful. The mountains, we really like it. Có tuổi đời trên 700 năm, dân ở Bản Lác chủ yếu là người Thái đen, sinh sống đời này qua đời khác.
Với nghề trồng lúa nương và dê thổ cẩm là chính.
Bản Lác Mai Châu không chỉ nổi tiếng bởi những nếp nhà sàn nằm yên bình giữa khung cảnh thơ mộng.
Mà còn nổi tiếng với những cô gái Thái duyên dáng, múa xòe hay và rất khéo tay trong nghề dệt thổ cẩm truyền thống.
Chiều dần buông ở bản Lác Mai Châu thật thơ mộng, nắng như rót mật xuống thung lũng, ánh lên những vệt vàng rực rỡ trên cánh đồng lúa đung đưa theo gió thoảng.
Buổi tối là lúc du khách được tận hưởng văn hóa dân tộc đậm đà bản sắc.
Những cô gái Thái duyên dáng trong chiếc váy dài đen tuyền, mái tóc búi cao, trình diễn những câu ca, điệu nhạc mê đắm.
Rồi cùng du khách hòa nhịp, vòng xòe, gõ sạp, thưởng thức rượu cần thơm ngọt.
Sau đó các nhóm bạn trẻ tụ tập ở khoảnh đất rộng phía đầu bản với những tiết mục giao lưu, vui chơi thỏa thích bên ánh lửa trại bập bùng.
Ở Bản Lác, ta luôn cảm thấy sự bình an thanh thản và nơi này vẫn là nơi đáng đến bởi sự đẹp đẽ, chân thành, mến khách của thiên nhiên, con người ở đây.